Hướng tới kỷ niệm 76 năm ngày Bác Hồ về nước trực tiếp lãnh đạo cách mạng Việt Nam.
Ngày 28 tháng 1 năm 1941, 28 tháng 1 năm 2017 và chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2015.
Tối qua tại thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng phối hợp với Báo Nhân dân.
Truyền hình Nhân dân phối hợp tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật đặc biệt với tên gọi Sáng mãi niềm tin theo Đảng.
Trong suốt 87 năm qua kể từ khi ra đời đến nay, Đảng Cộng sản Việt Nam mà người sáng lập là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Luôn khẳng định vai trò là lực lượng tiên phong dẫn dắt phong trào cách mạng.
Lãnh đạo nhân dân ta vượt qua mọi khó khăn trong cuộc kháng chiến, đi đến ngày toàn thắng.
Để từ đó tiếp tục lãnh đạo công cuộc đổi mới đất nước.
Những trang sử vẻ vang trong chặng đường 87 năm kể từ khi ra đời đến nay là minh chứng cho sứ mệnh cao cả của Đảng.
Qua các thời kỳ cách mạng, ngày ba tháng 2 năm một nghìn chín.
Mãi mãi là dấu son, là bước ngoặt vĩ đại trong lịch sử cách mạng Việt Nam.
Từ đây, cách mạng Việt Nam thuộc quyền lãnh đạo tuyệt đối của giai cấp công nhân.
Mà đội tiên phong là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại buổi giao lưu, khán giả cả nước đã được gặp mặt những nhân chứng để cùng ôn lại những ngày đầu gian khổ.
Đầy chông gai của phong trào cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh những năm 40 của thế kỷ trước tại Việt Bắc.
Nơi Trung ương Đảng, Chính phủ, Chủ tịch Hồ Chí Minh và Bộ Tổng tham mưu lãnh đạo.
Chuẩn bị lực lượng cho cuộc kháng chiến toàn quốc chống Pháp.
Chương trình Sáng mãi niềm tin theo Đảng là cơ hội để khơi gợi lại trong mỗi người con Việt Nam.
Niềm tự hào về truyền thống cách mạng, lòng biết ơn các thế hệ cha anh đi trước.
Hiểu sâu sắc hơn về những năm tháng chiến đấu anh dũng, có thắng lợi vẻ vang.
Có đau thương mất mát, qua đó thêm trân trọng giá trị của hòa bình mà chúng ta đang sống hôm nay.
Chương trình Sáng mãi niềm tin theo Đảng cũng là dịp để báo Nhân dân.
Truyền hình Nhân dân cùng các cơ quan ban ngành, các doanh nghiệp, nhà hảo tâm tổng kết lại.
Các hoạt động tri ân các mẹ Việt Nam anh hùng, người có công với cách mạng.
Học sinh nghèo vượt khó được tổ chức tại ba tỉnh Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên.